Tại xã Bình Phú, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, lãnh đạo thành phố Hà Nội, tỉnh Đồng Tháp đã chứng kiến lễ khánh thành 10 trên tổng số 12 cây cầu dân sinh được vận động từ các nguồn tài trợ ở huyện biên giới Tân Hồng.
Xuất phát từ sự vận động của nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và ban tổ chức chương trình Cầu Nông thôn, tạp chí Nông thôn Việt cùng các nhà tài trợ đã tài trợ xây dựng 12 cây cầu dân sinh tại các xã nông thôn thuộc huyện biên giới Tân Hồng.
Theo đó, các công trình được xây dựng với quy mô công trình giao thông cấp 4, tải trọng mỗi cầu là 5 tấn, tổng kinh phí là 39,5 tỷ đồng, trong đó vốn nhà tài trợ là 21,7 tỷ đồng, vốn địa phương đối ứng là 17,8 tỷ.
Hai công trình cầu dân sinh được khởi công xây dựng vào đầu năm 2019, đến nay đã hoàn thành và đưa vào sử dụng 10 cây.
Hai công trình còn lại đang thi công với tiến độ đạt 50% khối lượng, dự kiến hoàn thành vào cuối tháng 10 năm 2015.